Tổng cục Đường bộ Việt Nam vừa có văn bản quyết định dừng thu phí trạm BOT Hà Nội Bắc Giang từ ngày 6 tháng 7 nếu nhà đầu tư chậm triển khai thu phí tự động không dừng.
Theo đó, Tổng cục Đường bộ Việt Nam yêu cầu đến trước ngày 5 tháng 7, Công ty cổ phần đầu tư BOT Hà Nội Bắc Giang khẩn trương thực hiện các thủ tục để ký kết phụ lục hợp đồng về việc triển khai dịch vụ thu phí tự động không dừng.
Tại trạm thu phí km 152+80 quốc lộ 1 đường Hà Nội Bắc Giang do công ty này quản lý.
Sau ngày 5 tháng 7, nếu công ty chưa ký phụ lục hợp đồng, Tổng cục Đường bộ Việt Nam sẽ tạm dừng thu phí tại trạm thu phí km 152+80 từ 12 giờ ngày 6 tháng 7 cho đến khi công ty thực hiện.